Kính thưa quý vị, mặc dù nới lỏng giãn cách từ ngày hôm nay là ngày 1 tháng 10.
Nhưng mà nếu như người dân ra đường không có lý do chính đáng sẽ vẫn bị xử lý.
Hay là chỉ thị 18 sẽ được ban hành là thông tin mà Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Võ Văn Hoan.
Thông tin tại chương trình livestream Dân hỏi thành phố trả lời vào tối ngày hôm qua 30 tháng 9.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 10, người dân có thể đi lại bình thường trong phạm vi thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân trong quá trình lưu thông cần chuẩn bị mã QR, khai báo di chuyển tại ứng dụng VNeID.
Và lịch sử tiêm chủng vaccine hoặc là F đã khỏi bệnh đủ điều kiện lưu thông.
Tuy nhiên, mặc dù thành phố không kiểm soát lưu thông bằng chốt cố định.
Nhưng sẽ vẫn tổ chức các chốt kiểm soát lưu động, tuần tra đột xuất ngẫu nhiên trên đường.
Và nếu khi kiểm tra, người nào ra đường không có lý do chính đáng thì vẫn bị xử lý theo quy định.
Đối với người lao động ở khu vực giáp ranh di chuyển bằng xe cá nhân lên tp hcm làm việc và ngược lại.
Thì phải đáp ứng đầy đủ các điều kiện như đã được tiêm vaccine.
Có đăng ký đi đường bằng mã qr để xuất trình tại các chốt.
Ngoài ra, thành phố cũng sẽ phối hợp với các địa phương và doanh nghiệp.
Tổ chức xe đưa rước công nhân để đảm bảo an toàn.